Tại thành phố Hồ Chí Minh, Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia Bộ Y tế phối hợp với Quỹ Đạo Phật ngày nay.
Tổ chức lễ đăng ký hiến mô tạng cứu người và hiến xác cho y học.
Đây là lần thứ 7, Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia, Bộ Y tế phối hợp với Quỹ Đạo Phật ngày nay.
Tại thành phố Hồ Chí Minh tổ chức lễ đăng ký hiến mô tạng cứu người và hiến xác cho y học.
Qua 6 năm vận động và tổ chức, đến nay chùa Giác Ngộ, Quỹ Đạo Phật ngày nay.
Đã vận động được hơn 3.700 người đăng ký hiến mô tạng và hiến xác.
Trong đó, tính đến tháng 10 năm 2019, đã có gần 900 người đăng ký tham gia.
Với thông điệp "Cho đi là còn mãi", sự kiện lần này không chỉ là nơi để người dân thể hiện nghĩa cử cao đẹp.
Mà từ đó còn tuyên truyền, thay đổi nhận thức trong cộng đồng để người dân hiểu rõ hơn ý nghĩa của việc làm này.